Đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh Bạc Liêu đã tiến hành bắt quả tang một cơ sở đang có hành vi bơm trích tạp chất vào tôm sú nguyên liệu.
Tại đây, lực lượng chức năng của tỉnh đã tiến hành lấy mẫu kiểm tra ngay tại chỗ bằng phương pháp test nhanh hóa học.
Đã xác định có hơn 55 kg tôm có chứa tạp chất agar, còn gọi là rau câu, dưới sự chứng kiến của chủ cơ sở và hàng chục công nhân.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản vi phạm hành chính và tạm giữ toàn bộ số tôm sú nguyên liệu này, đồng thời tạm thu giữ các tăng vật có liên quan.
Theo đoàn kiểm tra, cơ sở này có hành vi bơm chích tạp chất vào tôm diễn ra trong thời gian dài với thủ đoạn rất tinh vi, gây khó khăn trong công tác xử lý của lực lượng chức năng.
Trước đó tối ngày 27 tháng 3, các đơn vị chức năng của tỉnh đã tiến hành kiểm tra đột xuất xe tải mang biển kiểm soát.
94C 01529, phát hiện trên xe có gần 500 kg tôm nguyên liệu được bơm đầy tạp chất aga.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc kiên quyết xử lý nghiêm minh và ngăn chặn ngay tình trạng bơm tạp chất vào tôm nguyên liệu.
Trong thời gian qua, chính quyền và các ngành chức năng tỉnh Bạc Liêu đã có rất nhiều nỗ lực.
Tuy nhiên, thực tế, vấn nạn này vẫn chưa được ngăn chặn có hiệu quả.
Các đối tượng thực hiện hành vi này chủ yếu ở những khu vực vùng sâu, thủ đoạn ngày càng tinh vi, phức tạp.
Việc bơm chích tạp chất vào tôm nguyên liệu ở Bạc Liêu nói riêng, một số tỉnh đồng bằng sông Cửu Long nói chung trong thời gian qua đã gây bức xúc, nhức nhối đối với nhiều người.
Tình trạng này đã và đang gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến uy tín chất lượng tôm của Việt Nam trên thương trường hiện nay.